Hôm nay ngày 1 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ tiến hành xét xử phúc thẩm.
Vụ án liên quan tới hai cựu chủ tịch thành phố Đà Nẵng Trần Văn Minh và Văn Hữu Chiến.
Cùng các bị cáo do có đơn kháng cáo trong vụ thâu tóm nhà đất công sản tại Đà Nẵng.
Dự kiến phiên tòa xét xử phúc thẩm sẽ diễn ra trong khoảng thời gian từ 6 đến 8 ngày.
Thẩm phán Ngô Anh Dũng, Chánh tòa chuyên trách Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Làm chủ tọa phiên xử phúc thẩm.
Tính đến thời điểm này có 21 luật sư đăng ký bào chữa cho các bị cáo.
Trong vụ án, các bị cáo đã bị cấp tòa sơ thẩm Tòa án Nhân dân tp Hà Nội.
Tuyên xử về các tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Và tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.